Sau các vụ ngộ độc tại Khánh Hòa, các hàng quán chế biến từ thịt gà ế ẩm.
Ấn tượng bức tranh panorama lớn nhất Đông Nam Á về chiến dịch Điện Biên Phủ. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, mới đây, trên mạng xã hội liên tục lan truyền một đoạn clip ngắn với nội dung ghi lại vụ việc một người chồng ra tay tấn công vợ dã man chỉ vì bị vợ gọi dạy dỗ con lúc nửa đêm.
Đoạn video dài 42 giây được lan truyền trên các hội nhóm với sự bức xúc.
Và chỉ trích gay gắt dành cho người chồng khi có những hành động thô bạo với vợ mình.
Cụ thể, trong video, một người đàn ông đang ngủ bỗng bật dậy.
Dùng tay tác động liên tiếp vào người phụ nữ.
Người này còn túm tóc, vừa tấn công vừa chửi vợ bằng những ngôn từ tục tĩu.
Bên cạnh đó là tiếng trẻ sơ sinh khóc không ngừng.
Ngay sau khi đoạn video được đăng tải, cộng đồng mạng đã lên tiếng.
Chỉ trích mạnh mẽ những hành động thô bạo của người chồng.
Và đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc.
Chị CAT, sinh năm 2005, nạn nhân trong video.
Hiện sống ở thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Sự việc xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 4.
Tối hôm đó, anh HDK, sinh năm 2003, chồng chị.
Sau khi đi uống rượu về thì lăn ra ngủ.
Khi anh đang ngủ thì bé trai mới sinh của họ thức giấc và quấy khóc.
Chị T chăm con cả ngày mệt nên gọi anh ca dậy giúp mình.
Nhưng không những không giúp vợ dỗ con.
Người đàn ông này còn ngay lập tức tấn công vợ túi bụi.
Chị T cho biết chị và anh ca đã có 4 năm tìm hiểu.
Và yêu nhau trước khi kết hôn vào tháng 9 năm 2023.
Từ khi chị T mang bầu, anh ca bắt đầu có những hành động vũ phu với chị.
Nhưng vì con, chị đã tha thứ cho chồng nhiều lần.
Chị cho biết đã rất nhiều lần chị bị chồng đòn roi.
Sau khi chồng uống rượu về.
Đã có rất nhiều lần chị bỏ nhà.
Nhưng rồi lại tha thứ vì lời hứa hẹn thay đổi của chồng.
Sau khi bị hành hung nhiều lần, chị T chủ ý lắp camera.
để ghi lại hành động thô bạo của chồng.
Sau lần đòn roi ngày 6 tháng 4, chị trình báo sự việc ra cơ quan công an.
Nhưng thương tích của chị dưới 11%.
Nên chồng chị chỉ bị phạt hành chính.
Công an có gọi lên làm việc nhưng người chồng chưa lên.
Hiện tại, chị T đã đưa con về nhà riêng của mình ở thành phố Tuyên Quang.
Chị T cho biết sau sự việc lần này.
Chị không tha thứ cho chồng nữa mà quyết định sẽ ly hôn.
Chiều ngày 2 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã tuyên án đối với các bị cáo trong vụ mua bán hóa đơn.
Đưa nhận hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế.
Trong đó, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Bị tuyên phạt 10 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khi bị cáo này bị truy tố với khung hình phạt.
Từ 12 đến 20 năm tù hoặc tù trung thân.
Vậy tại sao bị cáo Đỗ Hữu Ca?
Lại được hưởng mức án dưới khung hình phạt.
Hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo hội đồng xét xử, hội đồng xét xử đã xem xét.
Nhiều tình tiết giảm nhẹ của bị cáo ca.
Bị cáo ca dù đã không thừa nhận hành vi phạm tội.
Trong quá trình điều tra.
Nhưng trên tòa đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng.
Bị cáo cũng đã nộp lại số tiền 35 tỷ đồng.
Chiếm đoạt của vợ chồng Trương Xuân Đức.
Trong quá trình công tác, bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Đã từng được tặng thưởng 6 huân chương các loại.
Ba huy chương, hai bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Hai bằng khen của Bộ Công an.
Bằng khen của Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hải Phòng.
Năm bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Ba bằng khen của Giám đốc Công an Hải Phòng.
Được Bộ Công an tặng danh hiệu.
Chiến sĩ thi đua toàn ngành lực lượng Công an Nhân dân.
trong các năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười bảy
Và chiến sĩ thi đua cơ sở nhiều năm liền.
Theo hội đồng xét xử, bản thân bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cũng có bệnh nền, còn được nhiều cơ quan ban ngành.
Có đơn xin giảm nhẹ hình phạt.
Như Công an thành phố Hải Phòng, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Hội Luật gia thành phố Hải Phòng.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hải Phòng.
Do đó bị cáo được hưởng các tình tiết giảm nhẹ.
Quy định tại điểm b, s, v khoản 1, khoản 2 điều 51.
Bộ luật Hình sự, gồm người phạm tội tự nguyện sửa chữa.
Bồi thường thiệt hại hoặc khắc phục hậu quả.
Người phạm tội thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối cải.
Người phạm tội là người có thành tích xuất sắc.
Trong sản xuất, chiến đấu, học tập hoặc công tác.
Công an quận Tây Hồ, Hà Nội cho biết.
Lúc 8 h 45 phút ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Qua cửa hàng phở Thiên Trường.
Tại số nhà 100 phố Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội.
Tổ cảnh sát trật tự công an phường Phú Thượng.
Đã phát hiện có một người đàn ông.
Nằm bất tỉnh trên sàn nhà.
Rất nhanh chóng, nạn nhân được cán bộ công an Hà Nội.
Sơ cứu kịp thời.
Cụ thể, khi phát hiện vụ việc.
Tổ công tác nhanh chóng tiếp cận.
Nạn nhân ngã bất tỉnh tại khu bếp.
Có biểu hiện tím tái, kiểm tra không có mạch.
Bên cạnh đó, do đang trong quá trình nấu ăn.
Nên bị trào dầu đổ vào người gây bỏng nặng.
Tổ công tác lập tức đưa nạn nhân ra khỏi khu bếp.
Tiến hành sơ cấp cứu ban đầu.
Đồng thời liên hệ nhân viên trạm y tế phường Phú Thượng.
Trung tâm 115 đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tại bệnh viện.
Được biết, nạn nhân là anh TVM.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại Nghĩa Thịnh, Nghĩa Hưng, Nam Định.
Là nhân viên quán phở.
Khi xảy ra sự việc, chủ cửa hàng.
Và những người xung quanh rất hoảng sợ.
Lại không có kỹ năng sơ cấp cứu.
Nên để anh M nằm im trên sàn bếp.
Nhờ được sơ cứu kịp thời và chuyển viện nhanh.
Nên anh TVM đã qua cơn nguy kịch.
Hiện tại sức khỏe anh M đã tạm thời ổn định.
Đang được chăm sóc vết thương do bỏng gây ra.
Trước đó, 20 h ngày 24 tháng 3.
Chị Đặng Thị Hạ.
Điều dưỡng của trung tâm cấp cứu A9.
Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Đang ngồi ăn với bốn người bạn.
Tại một nhà hàng ở quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Ngay bàn bên cạnh là người đàn ông ngoại quốc.
Đang ăn tối cùng vợ.
Thì đứng lên di chuyển và bất ngờ choáng.
Đi lại loạng choạng, ngã quỵ xuống đất.
Mất ý thức, vệ sinh không tự chủ.
Vừa nhìn thấy người đàn ông loạng choạng.
Chị Hạ đã di chuyển nhanh ra cùng vợ.
Người đàn ông này để đỡ người bệnh.
Khi thấy ông bất tỉnh, chị Hạ đã đưa ông xuống.
Nằm xuống sàn cứng, kiểm tra mạch cảnh.
Chi hô nhân viên nhà hàng xung quanh.
Gọi cấp cứu 115 hỗ trợ.
Đồng thời tiến hành cấp cứu ép tim ngoài lồng ngực.
Cho nạn nhân. Sau khoảng vài chục lần.
Ép tim ngoài lồng ngực theo chu kỳ.
Thì bệnh nhân có ý thức trở lại, ổn định chức năng sống.
Và được xe cấp cứu 115 Đà Nẵng.
Vận chuyển đến cấp cứu tại một bệnh viện địa phương.
Sau khi liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Nhiều người dân địa phương lo ngại.
Hạn chế sử dụng các món ăn chế biến từ thịt gà.
Các cửa hàng bán thịt gà, quán ăn.
Bán các món từ thịt gà lâm vào cảnh.
Ế ẩm, điều hưu, nhiều cơ sở.
Tạm thời đóng cửa.
Ngày 12 tháng 4, tại chợ Xóm Mới.
Trung tâm thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vào giờ cao điểm nhưng các điểm bán hàng.
Thịt gà từ gà sống đến gà đã sơ chế.
Đều vắng vẻ. Bên cạnh nhiều sạp hàng.
Bỏ trống, một số sạp vẫn hoạt động.
Nhưng lượng khách đã giảm hẳn.
Rất ít người hỏi mua. Theo một người.
Bán gà ở đây cho biết, trước đây.
Mỗi ngày anh bán cả chục con gà tại chỗ.
Và cung cấp thịt gà cho các nhà hàng khách sạn.
Mấy ngày gần đây liên tục nhận.
Điện thoại hủy đơn thịt gà của các nhà hàng.
Khách sạn, gà của gia đình anh bày bán.
Có đầy đủ giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Rõ ràng, nhưng thông tin lan truyền.
Về các vụ ngộ độc khiến người dân lo ngại.
Có tâm lý tẩy chay thịt gà. Tại các.
Chợ lớn nhỏ ở thành phố Nha Trang.
Sức mua thịt gà sụt giảm nghiêm trọng.
Nhiều cửa hàng bán không được hàng.
Phải tạm dừng hoạt động. Chia sẻ về tình trạng này.
Phó trưởng ban quản lý chợ Hòn Rớ.
Xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Cho biết, người dân địa phương chuyển sang.
Dùng các thực phẩm khác, ban quản lý.
Trợ tăng cường quản lý thực phẩm đầu vào.
Đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhưng lượng người mua thịt gà cứ giảm dần.
Tình trạng tẩy chay thịt gà cũng xảy ra.
Tại một số quán ăn chuyên về gà.
Thường đông khách ở thành phố Nha Trang.
Rất nhiều quán ăn tạm đóng cửa, một số khác.
Vẫn bán nhưng cầm chừng rất ít người ăn.
Hiện chỉ một số khách hàng quen lâu.
Năm đến ăn thịt gà vì tin tưởng.
Các nhà hàng này. Nối tiếp chương trình.
Sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Khoảng 22 h 15 phút đêm ngày 12 tháng 4.
Lực lượng chức năng của quận Ngũ Hành Sơn.
Phát hiện cháu bé bị đuối nước.
Trôi giạt vào bờ biển. Vị trí phát hiện.
Tại khu vực gần bãi tắm Non Nước.
Cách hiện trường hai cháu sinh đôi gặp nạn.
Khoảng 1 km. Hiện lực lượng chức năng.
Đang tích cực tìm kiếm cháu còn lại.
Được biết, gia đình hai cháu sinh đôi.
Bị sóng biển cuốn trôi ở thôn Xuân Phú.
Xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Bố mẹ các cháu xuống vườn Hòa Hải.
Tạm trú để đi làm, vợ chồng sinh đôi.
Được hai cháu trai này.
Ngày 13 tháng 4.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lê Kim Tính.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Chú thôn Đông Bình, xã Tam Giang, huyện Núi Thành.
Để điều tra về hành vi.
Cố ý gây thương tích. Theo điều tra.
Khoảng 18 h ngày 2 tháng 2.
Sau khi nhậu cùng nhau tại nhiều nơi.
Tính rủ Lương Thanh Triều về nhà của Tính nhậu tiếp.
Tại đây, Tính và Triều xảy ra mâu thuẫn.
Cãi nhau, sau đó Tính vào nhà.
Lấy dao tấn công Triều gây thương tích nặng.
Được mọi người nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Kết quả giám định cho thấy.
Tỷ lệ thương tích của bị hại lên tới 42.
Tính từng bị Tòa án Nhân dân huyện Núi Thành.
Tuyên phạt 15 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Và chống người thi hành công vụ.
Khoảng 22 giờ ngày 11 tháng 4.
Do mâu thuẫn trong quá trình.
Tham gia lễ hội tại khu vực chùa Xá Hạ.
Huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Ông Lê Minh Tê, 52 tuổi.
Ngụ huyện Hải Hậu bị Thiều dùng dao.
Tấn công dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Thiều bỏ trốn khỏi địa phương.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nam Định.
Truy tìm tung tích thì Thiều liên tục.
Thay đổi phương tiện, di chuyển qua nhiều địa bàn.
Khác nhau, sau đó đón xe khách đường dài.
Để vào các tỉnh thành phía Nam.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nam Định.
Có công văn gửi Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp hỗ trợ đón lõng, bắt giữ.
Lại Duy Thiều.
Lúc 17 h 15 chiều ngày 12 tháng 4.
Xác định Thiếu đi trên xe ô tô khách.
Đang di chuyển trên đường tránh Nam Hải Vân.
Thuộc địa phận xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an.
Thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ tiến hành tạm dừng phương tiện.
Bắt giữ Lại Duy Thiều và sẽ bàn giao.
Cho công an tỉnh Nam Định.
Tối 12 tháng 4, hàng nghìn người dân.
Du khách đã tham gia khám phá trải nghiệm.
Lễ hội trà và tuần văn hóa du lịch.
Huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu lần thứ nhất.
Năm 2024. Đến với lễ hội trà.
Du khách sẽ được tham quan, thưởng lãm.
Không gian văn hóa rực rỡ sắc màu của các dân tộc.
Trên địa bàn huyện, thả hồn trong hương sắc.
Cảnh vật thiên nhiên tươi đẹp, giao hòa.
Với những nét văn hóa truyền thống.
Những tình cảm nồng hậu thân thiện của đồng bào.
Các dân tộc, khám phá những nét độc đáo.
Của văn hóa ẩm thực, trải nghiệm những trò chơi.
Dân gian, thi hái chè, sao chè.
thưởng trà cùng nhiều hoạt động hấp dẫn.
Đặc sắc khác. Lễ hội sẽ diễn ra.
đến hết ngày mười bốn tháng bốn năm hai nghìn hai mươi bốn
Khi tới bảo tàng Chiến thắng.
Điện Biên Phủ dịp này, du khách được.
Chiêm ngưỡng bức tranh tròn lớn nhất Đông Nam Á.
Tái hiện 56 ngày đêm khoét núi, ngủ hầm.
Mưa dầm cơm vắt của quân và dân ta.
Để làm nên chiến thắng chấn động địa cầu.
Tại tầng 2 của bảo tàng.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Du khách có thể chiêm ngưỡng.
Bức ảnh panorama tái hiện.
Toàn bộ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với sự tham gia sáng tác của 200 họa sĩ.
Bức tranh panorama tái hiện.
Trận chiến Điện Biên Phủ.
Với hơn 4.500 nhân vật trong không gian.
Rộng lớn của núi rừng Tây Bắc.
Bức tranh được vẽ bằng chất liệu sơn dầu.
Bố cục hình tròn, dài 132 mét.
Cao 20,5 mét.
Đường kính 42 mét.
Tổng diện tích là 3.225 m hai.
Với chất liệu acrylic.
Trên nền vải toan.
Bức tranh được vẽ liên hoàn.
Theo một vòng tròn.
Trong không gian 360 độ.
Kết hợp nghệ thuật phù điêu.
Và sắp đặt hiện vật.
Đây là bức tranh tròn lớn nhất Đông Nam Á.
Là một trong những tác phẩm mỹ thuật lớn nhất.
Về đề tài chiến tranh trên thế giới.
Nội dung bức tranh cũng được chia thành 4 trường đoạn.
Toàn dân ra trận là trường đoạn 1.
Với hình ảnh trùng trùng các đoàn dân.
Quần, thồ hàng, treo non, lội suối.
Cung cấp lương thực cho tiền tuyến.
Kế tiếp là trường đoạn khúc dạo đầu hùng tráng.
Với điểm nhấn là trận Him Lam.
Mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Như một đòn đánh phủ đầu vào quân thù.
Khẳng định sức mạnh pháo binh của ta.
Trường đoạn thứ ba là cuộc đối đầu lịch sử.
Với hình ảnh hầm hào dây thép gai.
Đánh giáp lá cà.
Và hình ảnh quả bộc phá phát nổ.
Trên đồi cao A1.
Cho thấy sự khốc liệt của chiến trường năm xưa.
Trung đoạn 4 là khung cảnh hào hùng.
Về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Với những hình ảnh thể hiện sự đối lập.
Giữa từng đoàn tù binh phía bên kia.
Và hình ảnh từng đoàn quân của ta vùng lên.
Với điểm nhấn lá cờ đỏ sao vàng.
Tung bay trên nóc hầm tướng de Castries.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vừa ban hành quyết định công bố nghệ thuật.
Trang trí trên trang phục của người Lào.
Huyện Điện Biên, huyện Điện Biên Đông.
Và nghề làm bánh khẩu xén.
Bánh trí chọp của người Thái trắng.
Thị xã Mường Lay được đưa vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Như vậy, Điện Biên đã có 20 di sản văn hóa phi vật thể.
Đã được đưa vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Dân tộc Lào là một trong 19 dân tộc trên địa bàn tỉnh.
Sinh sống tập trung ở 23 bản.
Thuộc 9 xã của hai huyện.
Điện Biên và Điện Biên Đông.
Phần lớn thổ cẩm người Lào làm ra.
Để sử dụng trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Như váy, áo, khăn, đệm.
Những năm gần đây, nhận thấy nghề dệt thổ cẩm.
Trang trí trên trang phục không chỉ là bản sắc văn hóa.
Còn mang lại nguồn thu nhập ổn định.
Nên những người phụ nữ Lào ở bản Na Sang.
Xã Núa Ngam đã cùng nhau giữ gìn.
Phát huy nghề truyền thống của dân tộc.
Với người Thái Trắng thị xã Mường Lay.
Bánh khẩu xén, bánh trí trọp.
Là món ăn cổ truyền thường bày trên mâm cỗ ngày Tết.
Là một phần trong văn hóa ẩm thực đặc sắc.
Của thị xã Mường Lay nói riêng.
Tỉnh Điện Biên nói chung.
Bánh trí chọp được làm từ gạo nếp.
Đổ thành xôi, khi xôi nguội đem cán mỏng phơi khô.
Sau đó cho vào rán.
Bánh trí chọp thường có ba màu chính.
Là trắng tím cam.
Đây là màu của gấc và lá nếp.
Bánh khẩu xén làm từ gạo nếp hoặc sắn.
Sau khi xay thành bột, ngâm ủ vài tiếng cho bột mềm.
Rồi đưa vào chỗ đổ.
Khi xôi chín, cho thêm vừng, trứng gà ta.
Đường hoặc muối rồi đưa vào cối giã nhuyễn.
Dùng con lăn để dàn bánh thành miếng mỏng.
Phơi cho bánh xe lại, cắt theo hình thù tùy thích.
Sau đó đem hong gió hoặc phơi trong nắng nhẹ.
Hiện nay, bánh khẩu xén, bánh trí chọp ở Điện Biên.
Không chỉ là món ăn trong những ngày lễ Tết.
Đã trở thành hàng hóa bán trên thị trường.
Góp phần tạo thêm nhiều việc làm.
Nâng cao thu nhập, cải thiện chất lượng cuộc sống cho người dân.
Với 19 cộng đồng dân tộc đang sinh sống.
Mỗi dân tộc của Điện Biên có một kho tàng văn hóa.
Tín ngưỡng tập quán đậm sắc thái bản địa.
Tạo nên sự đa dạng, đa sắc của văn hóa địa phương.
Việc tiếp tục được công nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Góp phần tích cực trong việc bảo tồn.
Phát huy các giá trị văn hóa đặc sắc của đồng bào các dân tộc.
Trên địa bàn tỉnh và phát triển du lịch. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.